Tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã diễn ra lễ khởi công xây dựng công trình kho chứa 1 triệu tấn khí thiên nhiên hóa lỏng.
Tham dự buổi lễ có Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu, lãnh đạo các bộ ngành trung ương, địa phương và lãnh đạo Tập đoàn Dầu khí Việt Nam.
Chuỗi dự án khí điện khí thiên nhiên hóa lỏng Thị Vải Nhơn Trạch bao gồm dự án kho cảng nhập khẩu khí thiên nhiên hóa lỏng Thị Vải và dự án nhà máy điện khí Nhơn Trạch 3 và 4.
Trong đó, dự án kho cảng khí thiên nhiên hóa lỏng Thị Vải với công suất giai đoạn 1 là 1 triệu tấn khí một năm, dự kiến hoàn thành vào năm 2022. Giai đoạn 2 với công suất 3 triệu tấn khí một năm, dự kiến hoàn thành vào năm 2023.
Kho cảng khí thiên nhiên hóa lỏng Thị Vải có khả năng tiếp nhận được tàu vận chuyển trọng tải lên đến 85.000 tấn hàng, bồn có sức chứa 180.000 mét khối và các thiết bị công nghệ được thiết kế theo các phiên bản mới nhất của tiêu chuẩn, Chúng ta cùng dành một tràng vỗ tay thật nồng nhiệt để quy chuẩn Việt Nam và các tiêu chuẩn quốc tế.